Ngày 23 tháng 10, Công an thành phố Đà Nẵng đã phát đi cảnh báo về tình trạng xuất hiện một website giả mạo cổng thông tin điện tử của Bộ Công an.
Theo Công an thành phố Đà Nẵng, đơn vị phát hiện một website có tên miền như trên màn hình và giả mạo cổng thông tin điện tử Bộ Công an.
Qua điều tra, đơn vị xác định tên miền có máy chủ đặt tại Hoa Kỳ và cố tình giả mạo nhằm tạo niềm tin cho người truy cập.
Qua đó, khi người truy cập vào mục phần mềm giám sát thì hệ thống sẽ tự động tải về một tập tin độc hại có tên vn.apk.
Tập tin này có thể chiếm quyền điều khiển, đánh cắp thông tin dữ liệu quan trọng trên các thiết bị điện tử.
Công an thành phố khuyến cáo cá nhân tổ chức cảnh giác, không truy cập và nhanh chóng xóa bỏ các tập tin độc hại.
Đơn vị cũng cho hay, đối với các website thuộc hệ thống chính phủ của Việt Nam thường có tên miền với đuôi .gov.